Đội Cảnh sát Kinh tế Công an huyện Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị cho biết vừa phát hiện một vụ buôn lậu pháo với số lượng lớn và bắt giữ một đối tượng.
Theo đó, lực lượng chức năng đã theo dõi một chiếc ô tô khi đang chạy hướng thành phố Đông Hà thì chiếc xe này thay biển số giả.
Tiếp tục theo dõi thì phát hiện ra 282 hộp pháo với tổng trọng lượng là 380 kg trên xe.
Qua điều tra, đối tượng Nguyễn Tấn Tân, sinh năm 1985, trú tại xã Hương Thủy, huyện Lệ Thủy, tỉnh Quảng Bình khai nhận đã mua số pháo nói trên với giá là 40 triệu đồng tại thị trấn Lao Bảo và đang vận chuyển về Quảng Bình để tiêu thụ.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.